Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã tới thăm và chúc Tết cán bộ, công nhân viên, người lao động của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Dệt Kim Đông Xuân, Tập đoàn Dệt may Việt Nam nhân ngày sản xuất đầu xuân.
Trò chuyện với cán bộ, công nhân viên công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên dệt kim Đông Xuân, đồng chí Hoàng Trung Hải bày tỏ sự phấn khởi khi công ty dệt kim Đông Xuân nói riêng và tập đoàn dệt may Việt Nam nói chung.
Luôn đoàn kết đồng lòng, không ngừng nỗ lực nâng cao hiệu quả sản xuất, cải thiện năng suất lao động, năng lực cạnh tranh. Trong năm.
Năm 2016, giá trị sản xuất của công ty đã đạt 446 tỷ đồng, đóng góp cho ngân sách nhà nước gần 30 tỷ đồng, thu nhập bình quân người lao động đạt 7,4 triệu đồng một tháng.
Đồng chí Hoàng Trung Hải nhấn mạnh, trong thời gian tới, để trở thành trung tâm thời trang, thành phố Hà Nội sẽ tạo điều kiện về cơ chế chính sách và mặt bằng cho các doanh nghiệp dệt may phát triển bền vững.
Đồng thời mong muốn đội ngũ công nhân người lao động phát huy tốt hơn nữa tính cần cù, sáng tạo, linh hoạt, chủ động, tinh thần khắc phục khó khăn, không ngừng học hỏi.
Rèn luyện nâng cao trình độ chuyên môn tay nghề, đóng góp tích cực cho hoạt động sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp và sự phát triển chung của thủ đô và đất nước.